Sáng nay ngày 5 tháng 11 tại thành phố Thượng Hải, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự.
Và phát biểu tại lễ khai mạc Hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất.
Hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất tại Thượng Hải là một trong bốn sự kiện.
đối ngoại lớn nhất của trung quốc trong năm hai nghìn mười tám
Phát biểu tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển.
Quan hệ ổn định, mong muốn cùng Trung Quốc và các nước thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Thương mại phát triển bền vững.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng giới thiệu một số thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
hội nhập quốc tế của Việt Nam. Mong muốn thông qua hội chợ, lãnh đạo và doanh nghiệp.
Các nước sẽ hiểu hơn về các sản phẩm của Việt Nam.
Cũng theo Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các bên cần tăng cường đối thoại.
Trao đổi chính sách giữa các chính phủ và doanh nghiệp, tăng cường sự công khai.
Minh bạch và kịp thời chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, cùng kết nối và sáng tạo.
Và mở ra cơ hội hợp tác mới trong thời đại cách mạng công nghiệp bốn.
Hội trợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc lần thứ nhất tại Thượng Hải.
Là một trong bốn sự kiện đối ngoại lớn nhất của Trung Quốc trong năm 2018.
Với vai trò quốc gia danh dự, Việt Nam đã tổ chức khu gian hàng quốc gia.
Cử 25 doanh nghiệp uy tín, chất lượng, có năng lực xuất khẩu tốt.
Thuộc hai nhóm ngành hàng nông sản, thủy sản, thực phẩm chế biến và dịch vụ thương mại tham dự hội chợ.
Trong khuôn khổ hội chợ, các doanh nghiệp Việt Nam đã tổ chức nhiều cuộc tọa đàm.
Trao đổi với các đối tác tương ứng của Trung Quốc và các nước tham dự.
Để mở rộng các cơ hội hợp tác, đầu tư trong thời gian tới.